Theo các chuyên gia bác sĩ về lão khoa, sức khỏe tinh thần có tính chất quyết định tới chất lượng sống của người cao tuổi.
Chính vì thế, bên cạnh việc chăm sóc về mặt y tế, cần có những hoạt động thiết thực giúp nâng cao tinh thần cho người cao tuổi.
Việt Nam đang trong thời kỳ già hóa dân số với tỷ lệ người cao tuổi ngày càng tăng.
Chỉ chưa đầy 20 năm nữa sẽ bước sang giai đoạn dân số già, khi đó tỷ lệ người cao tuổi được dự báo chiếm tới 20%.
Tuổi thọ người Việt tăng lên là điều đáng mừng nhờ điều kiện sống được cải thiện nhiều so với trước.
Các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cũng tốt hơn và để người cao tuổi Việt Nam thật sự sống khỏe, vui, có ích.
Thì những hoạt động nhằm chăm sóc sức khỏe tinh thần cho người cao tuổi cũng đang ngày càng được quan tâm.
Là một cái đơn vị mà chuyên chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi thì chúng tôi ý thức một cách sâu sắc rằng là.
Bên cạnh việc cung cấp các dịch vụ về y tế cho người cao tuổi.
Thì cái việc mà chăm sóc về mặt tinh thần, cung cấp những cái dịch vụ, những cái hoạt động.
Làm thế nào mà nâng cao cái chất lượng cuộc sống về mặt tinh thần của người cao tuổi lên.
Là một yếu tố rất là quan trọng để góp phần cho cái tuổi già có một cuộc sống thực sự là khỏe mạnh.
Thực sự là vui, thực sự là khỏe và thực sự là có ích đối với cộng đồng và xã hội.
Nhân ngày người cao tuổi Việt Nam mùng 6 tháng 6, Bệnh viện Lão khoa Trung ương phối hợp Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng.
Tổ chức cuộc thi vui khỏe có ích nhằm tạo sân chơi bổ ích cho người cao tuổi trên địa bàn được gặp gỡ.
Giao lưu cũng như tìm hiểu kiến thức về các bệnh mãn tính.
Các hội chứng thường gặp ở người cao tuổi với sự tư vấn trực tiếp từ các bác sĩ.
là một người cao tuổi chúng tôi đã về hưu tôi rất là vinh dự và tự hào
Và phòng xa bệnh từ xa, đó cái điều rất là bổ ích cho chúng tôi. Đồng thời chúng tôi là những người cao tuổi, chúng tôi cũng có hoạt động ngoại khóa khác của mình để tăng cường sức khỏe, ví dụ thể dục thể thao, tham gia tinh thần là có văn hóa văn nghệ thường xuyên ở phường ạ. Là một người cao tuổi, chúng tôi đã về hưu thì tôi rất là vinh dự và tự hào, thực sự là rất là phấn khởi được đóng góp những cái sinh hoạt văn hóa xã hội.
Một trong những yếu tố rất quan trọng ảnh hưởng tới sức khỏe người cao tuổi chính là tinh thần.
Họ thường hay suy nghĩ và có những nỗi lo sợ rằng bản thân trở thành gánh nặng cho con cháu.
Đặc biệt ở những người cao tuổi đang bị bệnh thì những suy nghĩ tiêu cực này sẽ gây trở ngại.
Cho quá trình điều trị.
Do đó, công tác chăm sóc sức khỏe tinh thần cho người cao tuổi cần được tiếp tục quan tâm hơn nữa trong thời gian tới.